Ngày 26 tháng 7, đoàn công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình do Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh làm trưởng đoàn.
Đã có buổi tiếp xúc đối thoại với nhân dân hai xã Hợp Thịnh và Hợp Thành, huyện Kỳ Sơn.
Để giải quyết các vấn đề liên quan đến việc khai thác, kinh doanh, vận chuyển cát sỏi gây bức xúc trong dư luận thời gian qua.
Tại buổi đối thoại, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã thẳng thắn nhận trách nhiệm của cá nhân.
Khi để xảy ra vụ việc gây bức xúc trong nhân dân, đồng thời khẳng định sự việc trên.
Cũng là bài học về trách nhiệm chung của các cấp các ngành từ cơ sở tới tỉnh.
Trong công tác kiểm tra, giám sát quản lý nhà nước, trong công tác phối hợp giải quyết công việc.
Qua buổi tiếp xúc này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị các ngành và địa phương sẽ có báo cáo.
Đề xuất thích đáng để giải quyết sự việc, lắng nghe, tiếp thu ý kiến của nhân dân.
Và tiếp tục phối hợp để giải quyết các vấn đề liên quan.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình mong muốn nhân dân chia sẻ với những khó khăn của các cơ quan và địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định việc cấp phép cho hai công ty về hoạt động khai thác cát sỏi trên sông Đà.
Đã bảo đảm theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời cũng xác định những vi phạm của hai công ty.
Trong thời gian qua đã làm ảnh hưởng tới đời sống sinh hoạt của bà con nhân dân trên địa bàn.
Trong đó, các cơ quan quản lý nhà nước và huyện Kỳ Sơn chưa hoàn thành chức năng trong quản lý nhà nước.
Chưa theo sát việc hướng dẫn quản lý khai thác của hai công ty.
Trong công tác phối hợp kiểm tra, xử lý còn thiếu chặt chẽ, không kịp thời.
Đã để vi phạm diễn ra trong nhiều ngày mới xử lý được.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo nghiêm khắc kiểm điểm đối với các cơ quan tổ chức liên quan.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình khẳng định nếu hai công ty tiếp tục tái phạm.
Các lỗi trên sẽ xử lý theo quy định của pháp luật mà mức cao nhất là tước giấy phép hoạt động.
Đồng thời giao cho Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Kế hoạch và Đầu tư xây dựng, đánh giá.
Để xác định chất lượng, từ đó điều chỉnh giấy phép đầu tư theo hướng giảm thời gian.
Cũng như số lượng khai thác để bảo đảm tài nguyên và đời sống của nhân dân.
Đề nghị nhân dân tham gia giám sát hoạt động và trách nhiệm của tổ công tác liên ngành.
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ thường xuyên chỉ đạo, xử lý tất cả các thông tin mà nhân dân nêu.
Bảo đảm việc khai thác vẫn phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng vẫn bảo đảm đời sống của người dân trên địa bàn.
Ngày 26 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo với chủ đề.
Báo chí đồng hành cùng Bảo hiểm xã hội Việt Nam vì mục tiêu phát triển xã hội bền vững.
Do tạp chí Người làm báo, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp cùng Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức.
Hội thảo báo chí đồng hành cùng Bảo hiểm xã hội Việt Nam vì mục tiêu phát triển xã hội bền vững.
Là diễn đàn quan trọng góp phần nâng cao chất lượng tuyên truyền.
Không ngừng thắt chặt mối quan hệ đồng hành, hợp tác, cùng chia sẻ mọi khó khăn.
Thuận lợi giữa báo chí và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Qua đó cùng hướng tới mục tiêu chung vì sự phát triển toàn diện của đất nước.
Trong khuôn khổ cuộc hội thảo, các đại biểu tham dự hội thảo cũng đề xuất những nhóm giải pháp cơ bản.
Nhằm nâng cao chất lượng thông tin về bảo hiểm xã hội trên báo chí.
Góp phần nâng cao nhận thức của người dân về hệ thống an sinh xã hội.
Khẳng định tầm quan trọng của chính sách bảo hiểm là hết sức cần thiết.